Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, gần 44 năm kể từ khi kết thúc chiến tranh và 25 năm bình thường hóa quan hệ, Việt Nam và Hoa Kỳ đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh tại Việt Nam, khẳng định nỗ lực từ hai phía nhằm xây dựng lòng tin, tiếp tục xây dựng mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam-Hoa Kỳ. Nearly
thưa quý vị gần bốn mươi bốn năm kể từ khi kết thúc chiến tranh và hai mươi năm năm bình thường hóa quan hệ việt nam và hoa kỳ đã đạt được nhiều kết quả tích cực trong hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh tại việt nam khẳng định nỗ lực từ hai phía nhằm xây dựng mối quan hệ
Been considered top priority in cooperation between the two countries. Và trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của Trung tướng Vũ Chiến Thắng, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng về hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, cũng như quan hệ quốc phòng giữa hai quốc gia. In today's
và trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của trung tướng vũ chiến thắng cục trưởng cục đối ngoại bộ quốc phòng về hợp tác chiến tranh giữa hai quốc gia
Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Denis Moncada, Bộ trưởng Ngoại giao Nicaragua, nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cảm ơn Nicaragua ủng hộ Việt Nam ứng cử làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Thủ tướng nêu rõ, quy mô nền kinh tế Việt Nam đang phát triển mạnh, Việt Nam có thể mạnh về nông nghiệp, xuất khẩu các nông sản ra nhiều nước trên thế giới.
Việt Nam cũng có thế mạnh về xây dựng cơ sở hạ tầng viễn thông, có thể hợp tác với Nicaragua.
Riêng lĩnh vực viễn thông, Việt Nam sẵn sàng xây dựng mạng viễn thông an toàn hiện đại nếu Nicaragua có nhu cầu.
Ngoài ra, Việt Nam cũng sẵn sàng cung cấp gạo đáp ứng nhu cầu của Nicaragua và còn nhiều thế mạnh khác.
Chiều cùng ngày tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng tiếp thống đốc bang Nebraska, Hoa Kỳ, ông John Pete Ricketts.
nhằm đẩy mạnh hợp tác hợp với nicaragua
Hợp tác trong lĩnh vực nông sản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho biết kim ngạch xuất nhập khẩu nông sản hai nước gần đây đang tăng trưởng rất tích cực.
Người Việt Nam rất ưa chuộng hàng nông sản Mỹ và khẳng định Việt Nam mong muốn hai bên tiếp tục hợp tác khoa học công nghệ về nông nghiệp.
Mở rộng thị trường xuất khẩu nông sản và đề nghị bang Nebraska hỗ trợ Việt Nam ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Hướng đến hiện đại hóa hơn nữa ngành sản xuất nông nghiệp trong nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng mong muốn nông nghiệp không phải là lĩnh vực duy nhất mà tài chính ngân hàng, giáo dục đào tạo, y tế.
Cũng là những lĩnh vực quan trọng mà hai bên cần đẩy mạnh hợp tác trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng mong bang Nebraska sẽ kết nghĩa với một số địa phương của Việt Nam.
Sáng ngày 9 tháng 9, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi tọa đàm nâng cao hiệu quả hợp tác thương mại Việt Nam Trung Đông Châu Phi.
Đây là sự kiện mở đầu cho chuỗi hoạt động.
Trong khuôn khổ hội nghị gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông châu Phi năm 2015.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Đối với Việt Nam, quan hệ với các nước Trung Đông châu Phi luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Phó Thủ tướng đề nghị các đại biểu dự hội nghị cần đi sâu trao đổi một số hướng chính trong hợp tác giữa hai bên.
Đó là các biện pháp phát huy quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và các nước Trung Đông châu Phi trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời, hội nghị tìm hướng mới, thực chất, hiệu quả để biến sự tin cậy chính trị, quan hệ hữu nghị truyền thống thành kết quả hợp tác cụ thể.
Cùng với đó, các bên chú trọng hợp tác kinh tế, xác định kinh tế là đòn bẩy trong quan hệ chính trị. Trong khuôn khổ diễn.
đó là cuối cùng của bộ tin tối qua

Thông tấn xã Việt Nam và Prensa Latina cần có những hoạt động thiết thực và phối hợp tăng cường thông tin về các hoạt động kỷ niệm được tổ chức ở hai nước, triển vọng hợp tác Việt Nam-Cuba. Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable news from the past week. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của ông Vũ Chiến Thắng, Cục trưởng Cục Đối ngoại, Bộ Quốc phòng. The Vietnam Story section will now introduce you to Vũ Chiến Thắng, Director of the Department of Foreign
Relations under the Ministry of Defense. Lời đầu tiên, xin được chân thành cảm ơn Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa ông, trong quan hệ quốc tế thì cụm từ lòng tin là cụm từ mà hay được chúng ta nhắc tới.
Vậy cũng xin được hỏi ông là một người hoạt động trong lĩnh vực đối ngoại quốc phòng thì ông có quan điểm như thế nào về xây dựng lòng tin?
Vâng, trước hết là xin cảm ơn cái câu hỏi của phóng viên.
Cụm từ lòng tin ấy là một cụm từ rất quen thuộc đấy, trong cái hoạt động hợp tác quốc tế.
Hoạt động có thể.
Thế và cái lòng tin là một trong yếu tố mà hàng đầu.
Đấy, để mà mở rộng hợp tác và quan hệ hợp tác với nhau.
Thế thì với các quốc gia trong cộng đồng quốc tế thì nó có cái sự khác biệt đấy, về coi như là khác nhau về địa lý, về dân số, về hệ thống chính trị, về văn hóa.
Rõ ràng như vậy thì các lợi ích nó cũng sẽ có những cái khác nhau.
Vì vậy là khi mà lợi ích khác nhau thì khi mà hợp tác.
Đó là khắc phục hậu quả chiến tranh hàng đầu. Thì trong khắc phục hậu quả chiến tranh nó có những cái nội dung: một là tìm kiếm quân nhân.

Chúng ta đã tính đến cái chuyện là khắc phục chiến tranh, đó là tìm kiếm người mất tích. Thì ngay sau khi Hiệp định Paris được ký kết năm 1973, đấy, thì chúng ta đã thành lập một cơ quan để tìm kiếm người mất tích, để tìm kiếm những quân nhân của Hoa Kỳ.
để trao đổi thông tin để chúng ta tiếp tục tìm kiếm

Trải qua rất nhiều cuộc chiến tranh, chính sách chúng ta luôn luôn theo chính sách là từ năm 1973 cho đến năm 1988 ta đơn phương tìm kiếm hài cốt quân nhân Mỹ mất tích. Thì trong thời gian này.

Nhân đạo bằng những phần nhân đạo đó, không cần yêu cầu vẫn làm. Đấy, như vậy đó là cái mà.

cứu hộ cứu nạn cứu trợ thảm họa

để cùng nhau có những tiếng nói
Để cùng tìm kiếm. Kết quả rất là tốt, rất là khả quan. Cho đến nay chúng ta đã thực hiện được 135 đợt và đang thực hiện đợt 136. Thế và chúng ta đã triển

Những cái thông tin cho chúng ta để.

đối với các đối tác chúng ta luôn luôn triển khai theo đường lối đối ngoại
Rõ ràng là trong thời gian tới, trên cơ sở.

Mà nó qua 50 năm rồi. Hiện trường.
Thì gần như là nó không còn như ban đầu, thay đổi.

Chúng ta. Đấy, vì vậy là thời gian chính là cái thách thức. Đấy, thách thức cho công tác khắc phục chiến tranh này.

Khép lại càng sớm càng tốt. Lý do làm sao để không để cho cái nỗi đau của cái gia đình bị có con em mất tin mất tích.

hiện nay chúng ta có những điểm nóng mà ô nhiễm rất là nặng

Sân bay Phù Cát, sân bay Biên Hòa. Nhưng mà hiện nay tại sân bay Đà Nẵng thì với sự hợp tác của hai bên thì chúng ta đã làm sạch đấy, tại sân bay Đà Nẵng.
Và một bằng chứng rất rõ ràng là những cái nơi làm sạch đó chúng ta đã xây dựng các công trình để phục vụ cho cái hội nghị APEC mà chúng ta vừa tổ chức vừa qua tại Đà Nẵng.
Và hiện nay hai bên cũng đã tiếp tục triển khai cái giai đoạn là tiếp tục là làm sạch ở sân bay Biên Hòa.
Bên cạnh đó về khắc phục quả bom mìn thì Hoa Kỳ cũng rất là chú trọng hợp tác với ta trong vấn đề này.
Bên cạnh đó thì đấy, như tôi nói rồi, thì cũng hai bên có những cái trao đổi đoàn, có những cái hoạt động hợp tác mang tính nhân đạo.
Ví dụ như là tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa.
Thế rồi là trao đổi về đào tạo. Đấy, trao đổi đào tạo.
Thế và tôi cho rằng là cái.
Hợp tác trong thời gian vừa qua nó cũng đóng góp thiết thực cho cái mối quan hệ đối tác mà bây giờ là hai bên là đối tác toàn diện.
Đóng góp rất là thiết thực.
Và nó đóng góp vào cho cái hòa bình, ổn định và phát triển của hai quốc gia cũng như là của khu vực.
Và cuối cùng, nếu như để nói một cách cô đọng nhất về quan hệ quốc phòng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thì ông sẽ nói gì?
Quan hệ quốc phòng thì không thể nằm ngoài quan hệ về hai quốc gia. Đấy.
Thế thì quan điểm của chúng ta rất là rõ ràng.
Đất nước người ta quan niệm về đối ngoại.
Tức là đường lối đối ngoại chúng ta là độc lập, tự chủ.
Thế và trong quan hệ với các đối tác thì luôn luôn đã đặc biệt với Hoa Kỳ.
Thì chúng ta phải luôn luôn tuân thủ những nguyên tắc đó là tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Tôn trọng cái hệ thống, tôn trọng cái hệ thống chính trị của nhau.
Để mà hợp tác.
Thứ hai là trong hợp tác thì chúng ta là không phương hại đến cái lợi ích, không phương hại đến nước thứ ba.
Thế thì quốc phòng cũng như vậy.
Chúng ta cũng theo như vậy.
Trong hợp tác quốc phòng là nguyên tắc là phải tôn trọng độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Tôn trọng thể chế chính trị.
Và đặc biệt trong quốc phòng là chúng ta không đi với nước này chống nước khác.
Trong quan hệ của ta với Hoa Kỳ là không làm ảnh hưởng đến cái lợi ích của nước khác. Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.